các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Hà Nội Trần Thị Nhị Hà cho biết trước tình hình số ca mắc mới tăng nhanh, Hà Nội sẽ kịp thời điều chỉnh các biện pháp hành chính phù hợp như có thể xem xét dừng, hạn chế các hoạt động tập trung đông người, các hoạt động lễ hội tôn giáo.
Mặc dù số ca mắc ở Hà Nội tăng cao trong những ngày gần đây, nhưng quan trọng nhất là Hà Nội vẫn chủ động kiểm soát dịch, bà Hà nói.
Trao đổi với báo chí, ông Khổng Minh Tuấn, Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội cho biết, dự kiến số ca mắc mới COVID-19 mỗi ngày ở Hà Nội có thể tăng lên đến 2.000, 3.000 trường hợp mỗi ngày trong dịp cuối năm.
Tuy nhiên, vẫn trong dự báo và thành phố cũng đã có phương án đáp ứng, sẽ khoanh gọn theo khu vực nguy cơ chứ không cách ly xã hội như trước đây.
Ông Tuấn nói như vậy khi đề cập thực tế ngày càng nhiều địa phương trên địa bàn thành phố chuyển sang cấp độ 3.
Trước đó, thành phố có thông báo về cấp độ dịch.
Trong phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn Hà Nội, tính đến ngày 24 tháng 12, theo đó thành phố vẫn ở cấp độ 2 màu vàng, nguy cơ trung bình về dịch COVID-19.
Tuy nhiên, có 8 quận được đánh giá ở cấp độ 3 màu cam, nguy cơ cao về dịch COVID-19, tăng thêm 6 quận so với lần đánh giá trước đó.
Thành phố chỉ còn duy nhất huyện Phúc Thọ ở cấp độ 1 màu xanh, 21 quận huyện còn lại ở cấp độ 2 màu vàng, nguy cơ trung bình.
Các quận ở cấp độ 3 nguy cơ cao gồm Ba Đình, Đống Đa, Hai Bà Trưng, Hoàn Kiếm, Hoàng Mai.
Long Biên, Nam Từ Liêm, Tây Hồ.
Cũng theo đánh giá, thành phố có 67 xã phường ở cấp độ 3, tăng 42, 116 xã phường ở cấp độ 2 và 396 xã phường ở cấp độ 1.
Sau khi có công bố cấp độ dịch trên địa bàn, các quận ở cấp độ 3 về dịch COVID-19 đã có văn bản điều chỉnh một số hoạt động trên địa bàn.
Cụ thể các quận Hoàn Kiếm, Ba Đình, Tây Hồ, Hoàng Mai thông báo siết chặt kỷ luật, kỷ cương hành chính.
Trong việc chấp hành các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Trong tình hình mới, tuyên truyền nhắc nhở, kiểm tra, xử phạt theo quy định đối với các hành vi vi phạm.
Hạn chế tổ chức các hội họp, hội nghị đông người chưa cần thiết, tăng cường họp trực tuyến và ứng dụng công nghệ thông tin trong giải quyết công việc.
Các quận này cũng yêu cầu các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống thực hiện bán hàng mang về và dừng hoạt động sau 21 giờ hàng ngày.
Trong những ngày diễn biến dịch bệnh tại Hà Nội nóng lên trở lại, số bệnh nhân COVID-19 nặng, nguy kịch cũng tăng cao.
Theo thống kê của Cục Quản lý Khám chữa bệnh, Bộ.
Hà Nội hiện có hơn 300 f nặng đang điều trị.
Trước diễn biến phức tạp đó, Sở Y tế Hà Nội chỉ đạo các cơ sở khám chữa bệnh trong và ngoài công lập.
Triển khai các giải pháp giảm tử vong do COVID-19.
Tiểu ban điều trị cho biết Hà Nội đang điều trị trên 20.000 bệnh nhân covid mười chín.
Trong đó số chuyển nặng là 332 ca, trong đó 290 trường hợp phải thở oxy mắc gọng kính.
Hai trường hợp thở oxy dòng cao HFNC, 7 trường hợp thở máy không xâm lấn.
Ba trường hợp thở máy xâm lấn.
Số ca tử vong ở Hà Nội cũng đang có xu hướng tăng.
Cao điểm nhất là ngày 20 tháng 12 ghi nhận tới 8 ca tử vong.
Trong khi trước đây nhiều ngày Hà Nội không có ca tử vong.
Tổng số ca tử vong của Hà Nội từ đầu mùa dịch là 108 ca, chiếm tỷ lệ 0,3% trên số ca mắc.
Theo thống kê, hầu hết các trường hợp bệnh nhân COVID-19 tử vong là người cao tuổi, có bệnh lý nền.
Trước diễn biến các ca mắc mới liên tục tăng cao và để giảm thiểu nguy cơ tử vong do COVID-19.
Sở Y tế Hà Nội vừa có văn bản chỉ đạo các cơ sở khám chữa bệnh trong và ngoài công lập.
Triển khai các giải pháp giảm tử vong do covid mười chín.
Trước hết là với ca bệnh nghi ngờ, ca bệnh xác định nhiễm COVID-19 cần được phân loại.
Đánh giá nguy cơ, chẩn đoán, đánh giá mức độ lâm sàng để phân luồng.
Chuyển tuyến tiếp nhận điều trị kịp thời.
Người bệnh đến khám chữa bệnh phải được sàng lọc kỹ.
Đặc biệt là lưu ý hỏi về lịch sử tiêm chủng vaccine covid mười chín.
Đối với người bệnh phải nhập viện, ghi nhận tại phiếu khám vào viện.
Theo chỉ đạo của Sở Y tế Hà Nội, các cơ sở khám chữa bệnh sắp xếp luồng di chuyển.
Khu vực khám buồng bệnh ưu tiên để bảo vệ nhóm nguy cơ cao.
Người trên 50 tuổi mắc bệnh nền.
Chưa được tiêm hoặc tiêm chưa đủ mũi vaccine phòng covid mười chín.
Mỗi cơ sở thu dung điều trị COVID-19 sẵn sàng điều trị hai tầng để xử lý cấp cứu.
Điều trị người bệnh covid mười chín chuyển độ.
Tất cả các bệnh viện được yêu cầu không từ chối.
Việc tiếp nhận bệnh nhân nặng, nguy kịch, đảm bảo người bệnh được chuyển đến cấp cứu.
Tại cơ sở khám bệnh chữa bệnh gần nhất.
Sau khi ổn định, bệnh viện thực hiện khám phân loại mức độ bệnh.
Đánh giá nguy cơ để phân luồng đến nơi điều trị phù hợp.
Các cơ sở thu dung điều trị covid mười chín cung ứng đầy đủ thuốc.
Vật tư tiêu hao, trang thiết bị, trang phục phòng hộ cá nhân.
Ra soát lại cơ sở hạ tầng hệ thống oxy, bình bồn chai, thiết bị phụ trợ.
Bảo đảm tồn trữ và cung cấp oxy y tế cho người bệnh từ tuyến cơ sở.
Đến các bệnh viện theo phân tầng điều trị.
Quý vị thân mến, việc số ca mắc và F0 chuyển nặng tại Hà Nội tăng khiến người dân lo lắng.
Đáng chú ý, nhiều người dân không chỉ tích trữ thuốc theo các đơn truyền tay nhau trên mạng.
Thậm chí có người mới là F1 cũng đã vội vàng uống thuốc để điều trị COVID-19.
Thời gian gần đây, ca mắc COVID-19 tăng nhanh tại Hà Nội.
Tương tự, số ca chuyển nặng cũng được ghi nhận tăng.
Tại các bệnh viện tuyến cuối.
Sở Y tế Hà Nội cho biết kể từ năm 2020 đến nay.
Thành phố có 41.241 lượt bệnh nhân được điều trị.
Trong đó 21.408 người đã khỏi bệnh.
Số ca mắc tăng nhanh khiến cho nhiều người dân lo lắng, hoang mang.
Gây ra tình trạng một số người dân tích trữ các loại thuốc.
Thậm chí là dùng thuốc khi chưa có triệu chứng hoặc là chưa mắc covid mười chín.
Theo bác sĩ Lê Xuân Thắng, từng công tác tại bệnh viện 103.
Trong quá trình tham gia, nhóm bác sĩ quân y tư vấn cho nhiều F điều trị tại nhà.
Anh gặp không ít những trường hợp F1, F0 tự mua thuốc uống theo các đơn sao chép trên mạng.
Đơn cử như trường hợp một gia đình có chồng là F không triệu chứng.
Đã tiêm đủ liều vaccine nhưng vẫn vô cùng lo lắng.
Người này mua thuốc theo đơn được chia sẻ trên mạng để uống.
Sau đó anh còn chia sẻ đơn này cho các F1 khác uống cùng.
Các thuốc mà các F1 trên đã dùng gồm có methylprednisolone.
Thuốc chống viêm corticosteroid, paracetamol, vitamin C và nhỏ mũi xúc họng.
Theo đó thì các F1 đã uống hết số thuốc.
Theo đơn trên, bệnh nhân cũng dùng paracetamol mặc dù là không sốt.
Trong khi đó thì paracetamol chỉ dùng khi sốt trên 38,5 độ C.
Dùng một viên và sau 4 đến 6 giờ mới dùng viên tiếp theo.
Sau khi dùng thuốc, F thì đau bụng, nóng rát thượng vị.
Người vợ đã gọi cho bác sĩ Thắng.
Qua triệu chứng thì đánh giá bệnh nhân có tình trạng viêm dạ dày do dùng corticoid.
Bác sĩ đã chỉ định bệnh nhân dùng thêm thuốc để giảm acid dạ dày.
Bảo vệ dạ dày bị tổn thương.
Theo bác sĩ Thắng.
Việc dùng corticoid hay là hạ sốt giảm đau không đúng chỉ định.
Dễ gây viêm dạ dày cấp, loét, thậm chí chảy máu hoặc thủng dạ dày.
Các bác sĩ khuyến cáo F1 nếu không có triệu chứng nên cách ly.
Thực hiện tốt khuyến cáo 5K, ăn uống đầy đủ, nghỉ ngơi, tập thể dục.
Và có thể bổ sung thêm vitamin C, 3B để nâng sức đề kháng.
Và F1 tuyệt đối không dùng thuốc.
Bác sĩ Thắng nhấn mạnh.
Với F có triệu chứng, bác sĩ cũng khuyến cáo dùng thuốc điều trị theo các triệu chứng.
Ví dụ nếu sốt thì dùng paracetamol để cắt sốt, ho thì dùng thuốc điều trị ho.
Bác sĩ Thắng cũng cảnh báo trước khi dùng thuốc phải có chỉ định của bác sĩ.
Tuyệt đối không dùng theo đơn được chia sẻ trên mạng và tránh dùng thuốc.
Khi không có triệu chứng để hạn chế các tác dụng phụ không mong muốn.
Ngoài ra, bác sĩ cũng khuyến cáo người dân không nên tích trữ thuốc.
Hiện tại có tình trạng là y tế cơ sở quá tải, sự quan tâm với người bệnh chưa được sát sao.
Một số F phản ánh chưa được phát thuốc, hướng dẫn điều trị gây ra tâm lý hoang mang.
Tuy nhiên, F cần phải bình tĩnh, có thể tham khảo ý kiến từ nhóm bác sĩ quân y.
Đang tư vấn cho f tại nhà.
Ngoài ra thì việc tích trữ thuốc để gây tình trạng người cần không có, người có lại không cần.
Đồng thời người dân cũng không nên mua các loại thuốc được quảng cáo ở trên mạng là thần dược.
Để điều trị COVID nguồn gốc không rõ ràng.
Khác với Hà Nội, tình hình dịch tại tp hcm những ngày gần đây đã có chiều hướng dịu dần.
Thành phố Hồ Chí Minh đã bước vào trạng thái bình thường mới, các hoạt động cũng đã dần trở lại.
Việc học sinh trở lại trường học trực tiếp cũng đang được thành phố lên kế hoạch.
Dự kiến sẽ cho học sinh quay trở lại trường vào ngày 3 tháng 1 tới đây.
Tuy nhiên, qua khảo sát ý kiến phụ huynh, vẫn còn nhiều người e dè chưa muốn cho con đến trường.
Vừa rồi, tại các trường học ở tp hcm tiếp tục lấy ý kiến về việc cho học sinh đi học trở lại.
Từ tháng 1 năm 2022, sau 2 tuần học sinh lớp 9 và lớp 12 học trực tuyến.
Riêng các khối 9 và 12 sau 2 tuần thí điểm tiếp tục học tại trường.
Các trường vẫn sẽ sơ kết, rút kinh nghiệm việc dạy học trực tiếp.
Các trường phải xây dựng và hoàn chỉnh kế hoạch, phương án phòng chống dịch khi tổ chức dạy học trực tiếp trở lại.
Tuy nhiên, một số phụ huynh vẫn chưa muốn cho con đi học trực tiếp vì nhiều lý do.
Chẳng hạn như là con còn nhỏ chưa tiêm, đến lớp vui bạn vui bè.
Không có ba mẹ kèm bắt đeo khẩu trang hay là giữ khoảng cách thì khó mà 5K được.
Trẻ con nếu nhiễm có thể bị nhẹ.
Tuy nhiên, các bé khó chịu được và khả năng lây nhiễm cho người khác còn cao.
Rồi nguy cơ về biến chủng Omicron.
Cuối cùng họ quyết định sẽ cho con tiếp tục học trực tuyến nếu như tới đây trường có mở cửa lại.
Cũng có ý kiến cho rằng vấn đề nữa là hiện đã cận Tết Nguyên đán.
Nếu đi học được vài tuần rồi nghỉ học thì cứ lắt nhắt nên họ vẫn muốn con học trực tuyến ở nhà.
Trong rất nhiều phụ huynh ở Sài Gòn mong con sớm trở lại trường.
Thì cũng rất nhiều gia đình chưa đồng ý để con đi học trực tiếp vào lúc này.
đây là lý do khiến họ không có thể trở lại trường
Chưa trở lại trường học trực tiếp dù theo kế hoạch đi học lại cùng lớp 9 và lớp 12.
Trong một khảo sát cách đây 3 tuần thì hơn 85.400 trong số 121.700 phụ huynh có con học lớp 1.
Ở tp hcm không đồng ý cho con đến trường học thí điểm trực tiếp từ mười ba tháng mười hai.
Con số này chiếm tới 70.
Thậm chí nhiều trường ở quận nội thành chỉ có hơn 10 phụ huynh đồng ý cho con đi học.
Như trường tiểu học Trần Quang Diệu, trường tiểu học Trần Văn Đang.
Quận 3, trường tiểu học Bến Cảng, trường tiểu học Đống Đa, trường tiểu học Đinh Bộ Lĩnh, trường tiểu học Nguyễn Huệ 1, quận 4.
Ở ngoại thành, nhiều trường ở huyện Củ Chi, Cần Giờ cũng chưa đầy 20 phụ huynh có con học lớp 1.
Đồng ý học trực tiếp như trường tiểu học An Nhân Tây, trường tiểu học thị trấn Củ Chi 2.
Trường tiểu học Trung Lập Thượng, trường tiểu học Nhuận Đức, trường tiểu học Nhuận Đức 2.
Huyện Củ Chi, trường tiểu học Lý Nhơn, trường tiểu học Đồng Hòa, huyện Cần Giờ.